Tâm lý này xuất hiện ở nhiều gia đình.
Có gia đình F, có con nhỏ F1, không gửi được ai nên bố mẹ F vẫn đang chăm sóc.
Việc F chăm sóc F1 quá nhỏ rất phức tạp, dù cố gắng thì nguy cơ F1 thành F vẫn rất nhiều.
Theo tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Hoàng Mai Hà Nội.
Suy nghĩ này đúng nhưng không được suy nghĩ theo hướng chủ quan.
Bác sĩ Hải cho biết tiêm vaccine là để kháng thể tốt hơn, chứ không phải miễn nhiễm hoàn toàn với virus.
Có nhiều người rất khỏe mạnh nhưng khi nhiễm bệnh, sự.
Tương tác với virus gây tổn thương nặng đến phổi. Bên cạnh đó còn có nguy cơ biến chứng hậu COVID-19.
Bác sĩ nhấn mạnh cố gắng không bị nhiễm bệnh là tốt nhất.
Hà Nội những ngày qua liên tục lập đỉnh mới khiến nhiều người đặt câu hỏi.
Số ca nhiễm như vậy, Hà Nội đã đạt miễn dịch cộng đồng chưa?
Bày tỏ quan điểm về vấn đề này, ông Nga cho rằng việc ca nhiễm tăng là điều đương nhiên.
Khi nhà nước mở cửa các dịch vụ.
Ông nói, chúng ta đã xác định sống chung, thích nghi với dịch bệnh.
Về miễn dịch cộng đồng đối với dịch COVID-19 hoàn toàn khác so với các dịch bệnh.
Mà từng xảy ra trước đây.
Trước kia, dịch sởi thủy đậu dựa vào yếu tố bao phủ vaccine sẽ khống chế được dịch.
Nhưng với COVID-19 thì khác, dù có tiêm đầy đủ vaccine vẫn nhiễm bệnh.
Vẫn có tỷ lệ tử vong.
Điều chúng ta nên làm hiện nay là nhận định, đánh giá lại cách xác định F.
Chúng ta chỉ tính người nhiễm COVID-19 vào bệnh viện tử vong là F.
Còn lại với những người mắc nhẹ không triệu chứng thì chúng ta không cần quan tâm nữa.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Hiện tỷ lệ ca bệnh có dấu hiệu nặng của Hà Nội chỉ 5%.
Hà Nội cũng nằm trong danh sách 10 địa phương có số ca nặng cao nhất.
Dù liên tục dẫn đầu về số mắc mới.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 20 tháng 2 năm 2022.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 19 tháng 2.
Đến mười sáu h ngày 20 tháng 2 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 47.200 ca nhiễm mới, trong đó 8 ca nhập cảnh và 47.192 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 5.224 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố.
Có 33.851 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội là 5.102, Bắc Ninh là 2.360, Phú Thọ là 1.900.
Quảng Ninh là 1.980, Thái Nguyên 1.838, Hòa Bình 1.797.
Nam Định là 1.754, Hải Phòng là 1.698, Vĩnh Phúc 1.692, Ninh Bình 1.556.
Bắc Giang 1.500, Nghệ An 1.467, Lào Cai 1.360, Hải Dương 1.316, Hà Tĩnh một hai.
294, Yên Bái 1.257, Thanh Hóa 1.220, Bình Định 1.019, Thái Bình 1.015, Sơn La một.
Tuyên Quang 989, Quảng Bình 861, Thành phố Hồ Chí Minh 849, Lạng Sơn 808, Hưng Yên 789, Đắk Lắk 748, Đà Nẵng 720, Quảng Nam 697, Khánh Hòa 5.
Cao Bằng 564, Phú Yên 553, Lâm Đồng 435, Quảng Trị 415, Đắk Nông 362, Điện Biên 358, Bình Phước ba trăm.
lai châu ba trăm ba mươi hai
332, Hà Nam 290, Bà Rịa Vũng Tàu 288, Gia Lai 286, Thừa Thiên Huế 224, Bình Dương 215, Bắc Cạn 190, Con Tum 143, Hà Giang 139, Quảng Ngãi 130, Cà Mau 105, Bình Thuận 85, Kiên Giang 66, Tây Ninh 64, Bạc Liêu 63, Đồng Nai 53, Vĩnh Long 35, Bến Tre 33, Trà Vinh 29, An Giang 22.
Cần Thơ 22, Sóc Trăng 13, Ninh Thuận 12, Đồng Tháp 12, Long An 10, Hậu Giang 8, Tiền Giang 6.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Khánh Hòa âm 106, Quảng Trị âm 103, Bình Phước âm 79.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hà Tĩnh tăng 1.294, Bắc Giang tăng 458, Phú Thọ tăng bốn.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1, An Giang.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, thưa quý vị.
Kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam đã có 2.787.493 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 28.224 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 2.780.251 ca, trong đó có.
278.617 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh là 519.993, Bình Dương là 293.915, Hà Nội 198.344, Đồng Nai 100.529, Tây Ninh 89.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, CDC.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 13.414 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2 280.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 2.347 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.722 ca, thở oxy dòng cao HFNC 321 ca.
Thở máy không xâm lấn 57 ca, thở máy xâm lấn là 235 ca, ECMO 12 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 19 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 20 tháng 2, ghi nhận 78 ca tử vong.
Đà Nẵng 7, Nghệ An 7, Kiên Giang 5, Ninh Bình 5 ca trong 2 ngày.
Bình Định 4, Quảng Bình 4, Bạc Liêu 3 ca trong 2 ngày, Hải Phòng 3, Lâm Đồng 3 ca trong 2 ngày, Phú Yên 3, Quảng Ngãi 3, Cà Mau 2, Cần Thơ 2, Đắk Lắk 2, Điện Biên 2, Gia Lai 2 ca trong 2 ngày, Hải Dương 2, Hòa Bình 2, Sóc Trăng 2, Thái Nguyên 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bắc Ninh 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1, Cao Bằng 1, Đồng Tháp 1, Hà Giang 1.
Khánh Hòa 1, Long An 1, Nam Định 1, Phú Thọ 1, Thanh Hóa 1, Trà Vinh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 79 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 39.501 ca, chiếm tỷ lệ 1,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ.
6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.